Tỉnh ủy Hòa Bình vừa tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết số 28 của Bộ Chính trị về tiếp tục xây dựng các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương thành khu vực phòng thủ vững chắc trong tình hình mới.
Trong 10 năm qua, tỉnh Hòa Bình đã tổ chức 2 cuộc diễn tập khu vực phòng thủ, 22 cuộc diễn tập cấp huyện, thành phố, 7 cuộc diễn tập cấp sở, ngành, 420 lượt diễn tập chiến đấu phòng thủ cấp xã, vượt chỉ tiêu kế hoạch 2%.
Thông qua các cuộc diễn tập đã làm được 71 km đường bê tông, làm mới 224 km, sửa chữa 45,6 km đường giao thông nông thôn, nạo vét 180 km kênh mương, huy động gần 120.000 ngày công lao động.
Trong thời gian tới, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đẩy mạnh các hình thức tuyên truyền, nâng cao nhận thức trách nhiệm của các cấp các ngành, nhân dân và lực lượng vũ trang đối với nhiệm vụ xây dựng khu vực phòng thủ.